Bộ đội biên phòng tỉnh Thanh Hóa cùng lực lượng an ninh tỉnh Hủa Phăn của Lào vừa bắt quả tang một đối tượng đang vận chuyển 12.000 viên ma túy tổng hợp cùng đạn thuốc nổ.
Tại hiện trường, lực lượng phối hợp lập biên bản thu giữ tang vật gồm 12.000 viên ma túy tổng hợp, 180 viên đạn súng cạc pin, 2 kg thuốc nổ, một xe gắn máy, hai điện thoại di động.
Bước đầu đối tượng Thảo Chư Trang, sinh năm 1971 ở bản Na Thong, huyện Sầm Nưa, tỉnh Hủa Phăn, khai nhận đã mua vận chuyển số lượng ma túy, đạn, thuốc nổ nêu trên tại huyện Sầm Nưa, vận chuyển về huyện Viêng Xay, tỉnh Hủa Phăn, Lào để tìm cách đưa sang Việt Nam để tiêu thụ thì bị phát hiện và bắt giữ.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Thanh Hóa phối hợp với lực lượng chức năng của tỉnh Hủa Phăn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.